Để hành khách đi xe buýt được thuận tiện hơn, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm.
Vừa triển khai rộng rãi ứng dụng tìm chuyến đi xe buýt trên điện thoại di động.
Hành khách sử dụng điện thoại thông minh có thể cài đặt miễn phí ứng dụng có tên gọi Nào Ta Cùng Biết.
Trên hệ điều hành iOS và MyTrends trên hệ điều hành Android.
Ứng dụng giúp xác định nhanh các trạm xe buýt và các tuyến xe buýt đang hoạt động ở gần nhất.
Để hành khách có thể tra cứu, di chuyển.
Qua đây người dùng có thể tương tác, góp ý hay phản ánh trực tiếp các vấn đề liên quan xe buýt.
Với Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đang phát động mỗi cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Sử dụng xe buýt ít nhất 2 lượt một tuần để tạo thói quen đi lại bằng phương tiện giao thông công cộng.